Nhiều ngày qua, ngư dân ven đầm Cù Mông, Vịnh Xuân Đài, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Đồng loạt xuất bán tôm hùm giá cao so với cùng thời điểm năm ngoái.
Với giá như hiện nay, người nuôi tôm hùm thu lãi lớn.
Gần đây, giá tôm hùm thương phẩm tăng mạnh trở lại, trung bình từ 150 đến hơn 200 đồng một kg.
Với giá bán này, mỗi hộ nuôi lãi ít nhất từ 70 triệu đồng trở lên, nhiều thì trên dưới 1 tỷ đồng.
Thời gian qua, để hạn chế tình trạng tôm hùm chết hàng loạt do nguồn nước bị ô nhiễm.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên đã phối hợp với Viện Nghiên cứu Nuôi trồng Thủy sản 3.
Và Ủy ban nhân dân thị xã Sông Cầu tổ chức tập huấn phòng chống dịch bệnh thủy sản cho hơn 100 hộ nuôi.
Hướng dẫn cụ thể một số phác đồ điều trị các bệnh như đỏ thân, đen mang và bệnh sữa.
Ngoài ra, các hộ nuôi còn được tập huấn về quy định phòng chống dịch bệnh thủy sản.
Giải pháp phòng bệnh tổng hợp cho thủy sản nuôi và một số giải pháp xử lý ổ dịch bệnh động vật thủy sản.